Để xây dựng Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh thực sự trong sạch, vững mạnh. Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng mà Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua, đồng thời phân tích chỉ rõ những tồn tại hạn.
Phải phê phán, phải đấu tranh, phải rút kinh nghiệm, rút ra bài học để sắp tới ta làm tốt hơn, tránh nó đi.
Phải biết ơn người ta chứ tại sao lại oán trách người ta.
Trước hết xem mình đúng hay sai.
Nói thế thì trong báo cáo chính trị, tính chiến đấu nó mới cao, cái tầm chính trị nó mới tốt.
Để rút kinh nghiệm sắp tới làm tốt hơn thôi, chả có gì cả.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu Ban chấp hành, Ban Thường vụ Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh trong nhiệm kỳ tới.
Phải xây dựng đảng bộ thực sự đoàn kết vững mạnh.
Đại hội Đảng bộ của thành phố phải thực sự mẫu mực, là điển hình để các địa phương khác học tập.
Mỗi anh hoàn thành tốt trách nhiệm của mình, nhưng mà phối hợp với nhau, tôi vẫn nói là một tập thể đoàn kết.
Lãnh đạo tập thể đoàn kết ăn ý với nhau.
Không cua cậy càng, cá cậy vây.
Cậy tôi làm chức này, anh làm chức kia, anh nào biết anh ấy thì làm sao mà tốt được.
Mỗi chúng ta là phải gương mẫu trước, phải thật sự trong sáng, thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng như Bác Hồ nói.
Tại sao Bác Hồ lại nói là?
Trong di chúc là trước hết là nói về Đảng, mà nói về Đảng trước hết là phải đoàn kết, giữ gìn sự đoàn kết như con ngươi của con mắt mình.
Quan trọng là làm, là hành động.
Và hy vọng đại hội của thành phố Hồ Chí Minh là một, tôi nói lại, là một gương mẫu, là một mẫu mực cho nơi khác làm theo.
Sau buổi làm việc này, Bộ Chính trị yêu cầu.
Ban Thường vụ Tp Hcm tiếp tục tiếp thu, điều chỉnh để hoàn thiện các văn kiện.
Theo dự kiến, Đại hội Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 11 sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 10 năm 2020.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có buổi hội đàm trực tuyến.
Với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Thái Lan Don Pramudwinai để trao đổi về quan hệ hợp tác song phương.
Trong đó có hợp tác phòng chống COVID-19 cũng như các vấn đề về quốc tế khu vực hai bên cùng quan tâm.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan trân trọng chuyển lời chúc mừng của chính phủ Thái Lan tới chính phủ Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, khẳng định Thái Lan hết sức coi trọng.
Không ngừng củng cố và phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cảm ơn sự ủng hộ và phối hợp của Thái Lan.
Cam kết sẽ tiếp tục tạo điều kiện để các nhà đầu tư, chuyên gia, quản lý, lao động trình độ cao của các nước.
Trong đó có Thái Lan được tiếp tục nhập cảnh vào Việt Nam, có phần ổn định hoạt động của doanh nghiệp.
Cũng như xem xét khả năng nối lại chuyến bay giữa hai nước để tiếp tục đưa quan hệ đối tác chiến lược.
Tăng cường Việt Nam Thái Lan vào chiều sâu thực chất trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao và các cấp khi có điều kiện cho phép.
Phối hợp tổ chức tốt các hoạt động nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam Thái Lan vào năm 2025.
Chiều nay tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp bà Mary O'Dillman.
Giám đốc quốc gia UNAIDS tại Việt Nam nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Mary hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cảm ơn tổ chức UNAIDS.
Và bà Mary đã luôn tích cực giúp đỡ Việt Nam trong công cuộc đấu tranh phòng chống HIV/AIDS.
Đặc biệt UNS đã có nhiều hỗ trợ kỹ thuật giúp các cơ quan của Việt Nam triển khai nhiều chính sách.
Biện pháp mới, hiệu quả trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Phó Thủ tướng mong muốn UNS và bà Mary tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu trong công tác phòng chống HIV/AIDS trong thời gian tới.
Bà Mary khẳng định dù ở cương vị nào cũng sẽ tiếp tục quan tâm và hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Năm 2020 ghi nhận năm thứ hai liên tiếp Việt Nam giữ vị trí thứ 42 trong bảng xếp hạng đổi mới sáng tạo toàn cầu.
Việt Nam cũng thuộc top 50 nền kinh tế đạt được tiến bộ đáng kể nhất trong bảng xếp hạng theo thời gian.
Bảng xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu của Liên Hợp Quốc năm nay liệt kê năng lực cạnh tranh của 131 nền kinh tế dựa trên 80 tiêu chí.
Được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới của Liên Hợp Quốc WIPO, trường kinh doanh INSEAD và trường đại học.
Cornell phối hợp biên soạn, đứng đầu trong nhóm thu nhập trung bình thấp.
Việt Nam giữ vị trí thứ 42 trong năm thứ hai liên tiếp, tăng từ vị trí 71 vào năm 2000.
Trong những năm qua, Việt Nam nằm trong số các nền kinh tế có thu nhập trung bình thấp.
Thu được nhiều kết quả đổi mới ở nhóm chỉ số đầu ra hơn so với đầu vào.
Thuộc top 50 nền kinh tế đạt được tiến bộ đáng kể nhất trong bảng xếp hạng theo thời gian.
Việt Nam xếp thứ nhất trong nhóm 24 nền kinh tế thu nhập trung bình thấp.
Số đứng thứ 15 trên thế giới, phần đông sinh sống ở vùng nông thôn, nhưng chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam hiện chỉ đạt 3,79 điểm, thang điểm 10, xếp thứ 11 trong số 12 nước châu Á tham gia xếp hạng.
Việt Nam có nhiều lợi thế để phát triển nông nghiệp.
Nhưng với tỷ trọng khoảng 46% nguồn nhân lực làm việc trong khu vực này.
vẫn chưa đáp ứng yêu cầu của việc ứng dụng các thành tiệu khoa học công nghệ mới. Anh cứ nhìn lên các cô ấy.
Phần lớn nông dân nước ta vẫn canh tác theo truyền thống.
Chủ yếu dựa vào kinh nghiệm hơn là kiến thức khoa học.
Nên cả năng suất lẫn chất lượng đều không cao. Cái diện tích đất ở dưới quê tôi thì hiện tại cũng rất là nhiều, nhưng mà nếu mà hiệu quả về chăn nuôi thì cũng thấp ấy. Với lại cái rủi ro nó rất là cao. Hiện tại chúng tôi là đang.
Với những nông dân ở vùng sâu vùng xa.
Việc tiếp cận các kiến thức khoa học kỹ thuật tiên tiến để ứng dụng vào sản xuất nông nghiệp.
Không chỉ gặp rào cản về mặt trình độ mà còn cả về khoảng cách địa lý.
Em mong muốn Đảng và Nhà nước đưa công nghệ và người về hướng dẫn cho các em.
như kiểu vùng xa vùng xa khỏi là lối đi xa học tập
Hiện nay Việt Nam đang rất thiếu lao động lành nghề, có trình độ chuyên môn.
Và đang phải đối diện với những thách thức lớn về sự thiếu hụt lao động có trình độ cao.
và kỹ năng chuyên nghiệp để đáp ứng nhu cầu về nguồn nhân lực cho nông nghiệp bốn.
Hệ thống đào tạo nghề cũng còn lạc hậu, chưa đủ sức đáp ứng yêu cầu về số lượng.
Và chất lượng nguồn nhân lực để đáp ứng yêu cầu của một nền nông nghiệp công nghệ cao.
Cùng với chính sách quan tâm đào tạo nhân lực nông dân tại chỗ.
Chính sách thu hút nhân tài về với nông thôn.
Thì chính sách quan tâm đào tạo nhân lực cho người nông dân vùng đặc biệt khó khăn.
Vùng dân tộc thiểu số cũng là vấn đề cần được quan tâm để có các giải pháp phù hợp và kịp thời.
Chúng ta phải đưa cái sức mạnh của Đảng xuống trực tiếp với người dân.
Không thông qua bất kỳ một cánh tay nối dài hay một cái bộ phận trung gian nào.
Chúng ta phải trực tiếp đổi mới Hội Nông dân Việt Nam.
Để cái hội nông dân này thực sự là trở thành đại diện cho người nông dân.
Tức là họ không chỉ là nói lên tiếng nói phản ánh cái nguyện vọng của người nông dân.
Mà còn trực tiếp giúp cho người nông dân các cái dịch vụ.
Đến lúc chúng ta phải thực hiện.
Phương pháp gọi là xây dựng, trao quyền cho người nông dân bằng cách tổ chức họ lại.
Lâu dài hơn là cần có những định hướng chính sách về đào tạo thu hút sinh viên vào học ngành nông nghiệp.
Khuyến khích thực hiện chương trình hợp tác đào tạo tại khu, vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Gắn đào tạo với thị trường lao động và đào tạo chuyên canh theo vùng sản xuất.
Lập sàn giao dịch việc làm kỹ thuật số kết nối người nông dân với doanh nghiệp.
Đây là mấu chốt quan trọng để tạo ra nguồn nhân lực mới.
Đáp ứng nhu cầu ứng dụng công nghệ cao trong phát triển nông nghiệp thời kỳ.
Thưa quý vị, cùng với 10 địa phương khác, hôm nay hơn 9.000 thí sinh tại 6 địa phương bị ảnh hưởng.
Bởi dịch COVID-19 của tỉnh Quảng Nam bước vào đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong buổi sáng thi môn ngữ văn, địa phương có 9.099 thí sinh đăng ký dự thi.
Ở 28 điểm thi với 395 phòng thi, nhưng chỉ có 9.020 thí sinh dự thi, vắng 79 em.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc và đạt kết quả cao.
Tỉnh đã huy động hơn 1.620 cán bộ, nhân viên phục vụ ở tất cả các khâu.
Nhất là ở các điểm thi, hội đồng thi đã chuẩn bị sẵn đồ bảo hộ y tế và phòng thi đặc biệt.
Để dự lường cho trường hợp có thí sinh F1 và F2 tham gia thi.
Cũng trong ngày mùng 3 tháng 9, gần 11.000 thí sinh.
Đà Nẵng đã hoàn thành ngày thi đầu tiên với hai môn thi là ngữ văn và toán.
Nhưng không có trường hợp nào vi phạm quy chế thi.
Buổi sáng, thí sinh dự thi môn ngữ văn theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài 120 phút, có 99 thí sinh vắng.
Tổng số thí sinh đăng ký dự thi môn ngữ văn.
Trong đó có một thí sinh bị ốm phải cấp cứu, không thể tiếp tục tham gia dự thi.
Buổi chiều, thí sinh dự thi môn toán theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài 90 phút, có 87 thí sinh vắng trong tổng số thí sinh đăng ký dự thi môn toán.
Bây giờ là một số thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước mà chúng tôi mới cập nhật.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 3 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca nhiễm bệnh tại Việt Nam hiện là 1.000.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày ba tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.046 ca.
Trong ngày, đã có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và ghi nhận ca mắc COVID-19 tử vong thứ 35.
Tính từ khi dịch xảy ra ở nước ta là bệnh nhân 761, nữ 83 tuổi.
Bệnh nhân tử vong tại Trung tâm Y tế Hòa Vang được chẩn đoán viêm phổi nặng.
Suy hô hấp tiến triển do COVID-19, biến chứng nhiễm khuẩn huyết trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Chạy thận nhân tạo chu kỳ, tăng huyết áp, xuất huyết tiêu hóa.
Như vậy, trong 1.046 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 755 ca.
Số ca còn đang điều trị là 256 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 63.651 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.009 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.949 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 46.693 người.
Hôm nay, sau nhiều lần xét nghiệm âm tính liên tục với virus SARS-CoV-2.
Hai bệnh nhân COVID-19 số 385 và 930 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định đã được xuất viện với tình trạng sức khỏe ổn định.
Sau khi được trao giấy ra viện, hai trường hợp này được đưa về cơ sở cách ly tập trung tỉnh Nam Định.
Tại thị trấn Gôi, huyện Vụ Bản tiếp tục theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày trước khi được trở về địa phương theo quy định.
Như vậy thì đến thời điểm này, toàn bộ 8 bệnh nhân COVID-19.
Là công dân Việt Nam trở về từ nước ngoài được phát hiện dương tính với virus sars cov hai.
Sau khi nhập cảnh và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định đều đã khỏi bệnh.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Kon Tum đã ghi nhận 167 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tại 8 trên 10 huyện, thành phố với gần 900 ca bệnh, với hơn 60 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Hiện công tác phòng chống dịch bệnh đang được ngành y tế chính quyền tại các địa phương tại Con Tum.
Nỗ lực triển khai thực hiện cùng lúc.
Nhiệm vụ là vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa thực hiện chiến dịch tiêm vaccine phòng chống bạch hầu.
Và giám sát ổ dịch, phun hóa chất diện rộng, hướng dẫn người dân diệt lăng quăng, bọ gậy.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp.
Giữa Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong xây dựng, tổ chức thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế.
Trong những năm gần đây, sự phối hợp giữa Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã đem lại những bước tiến quan trọng trong công cuộc bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Độ bao phủ của bảo hiểm y tế toàn dân đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam xây dựng quy chế phối hợp trong xây dựng, tổ chức thực hiện chính sách, pháp luật.
Về bảo hiểm y tế để tiếp tục triển khai có hiệu quả việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế.
Phù hợp với tình hình hiện nay, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của công tác chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Thưa quý vị, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã có quyết định tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 15, nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Để các cơ quan tư pháp thực hiện quy trình tố tụng hình sự.
Như chúng tôi đã đưa tin vào ngày 28 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng, lệnh khám xét chỗ và nơi làm việc đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Sinh năm 1967, trú tại phường Trung Liệt, quận Đống Đa, về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Trước đó, Bộ Chính trị đã quyết định đình chỉ sinh hoạt Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Thành ủy.
Và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Chuyển sang một thông tin khác, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam đối với hai đối tượng Đào Duy Nhật và Đào Tuấn Anh.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang tổ chức đưa ba người khác nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam.
Mở rộng điều tra, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Bắt thêm đối tượng Trần Ngọc Duy, thường trú tại huyện Lộc Ninh, Bình Phước, đang lẩn trốn tại Campuchia.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đang phối hợp với lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Với số tiền giao dịch hơn 60 tỷ đồng và bắt giữ 8 đối tượng có liên quan. Công an xác định.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội, các ứng dụng công nghệ để giao dịch nhằm tránh bị.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Qua lời khai của đối tượng cầm đầu, công an bắt giữ thêm 6 đối tượng khác gồm Nguyễn Thị Minh Hoài.
Trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh, Nguyễn Anh Tuấn, trú tại xã Hưng Chính.
Nguyễn Thị Quỳnh Trang, Nguyễn Thị Oanh, Phan Thị Tâm cùng chú tại phường Đông Vĩnh.
Nguyễn Thị Nga, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Tại nơi ở của nhóm đối tượng, công an thu giữ hai ô tô, một máy tính xách tay, 14 điện thoại di động.
Hai thẻ ATM cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin.
Hiện các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại Trung Đông và châu Phi.
Trong khi Việt Nam được xem là cửa ngõ hàng đầu của nước này để tiến vào thị trường ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, lại xảy ra một vụ người da màu tử vong do các hành động trấn áp của cảnh sát Mỹ.
Nạn nhân là một thanh niên 18 tuổi bị bắn tại khu vực ở đông nam Washington khi cảnh sát nhận được tin báo.
Người này có mang theo súng và giấu trong một chiếc xe.
Cảnh sát trưởng Washington Peter Newsham cho biết khi cảnh sát tiếp cận chiếc xe có giấu hai khẩu súng.
Những người liên quan đã bỏ chạy, một cảnh sát đã nổ súng, một số nhân chứng mô tả nạn nhân bị bắn từ phía trước.
Một số người khác cho rằng nạn nhân bị bắn từ phía sau.
Vụ việc tiếp tục thổi bùng lên làn sóng biểu tình bạo lực tại Mỹ.
Trước đó, ngày 23 tháng 8, cảnh sát đã bắn trọng thương một thanh niên da màu ở thành phố Kenosha, bang Wisconsin.
Các cuộc biểu tình sau đó ở thành phố này đã khiến hai người bị bắn dẫn tới tử vong.
Một người bị thương.
Nhà chức trách phải triển khai gần 1.000 lính vệ binh quốc gia để khôi phục trật tự.
Chính phủ Pháp cam kết sẽ tạo thêm 160.000 việc làm trong năm 2021.
Và đồng thời sẽ sớm triển khai một kế hoạch chi tiêu quy mô lớn để hỗ trợ nền kinh tế chịu tác động của đại dịch COVID-19.
Mới đây, chính phủ Pháp đã công bố gói hỗ trợ trị giá 100 tỷ euro để ứng phó với tác động của đại dịch COVID-19.
Gói hỗ trợ dự kiến được triển khai dưới hai hình thức gồm chi mới và ưu đãi thuế.
Cao gấp 4 lần khoản cứu trợ mà chính phủ nước này từng đưa ra để khắc phục tác động của cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu vào năm 2008.
Số tiền này cũng chiếm khoảng 1 phần 3 tổng ngân sách trung bình thường niên của Pháp.
Kế hoạch phục hồi mới sẽ ưu tiên tái khởi động nền kinh tế và ngăn chặn tình trạng thất nghiệp.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đang tích cực tìm kiếm 42 thủy thủ trên một tàu chở hàng bị đắm ngoài khơi nước này ngày hôm qua.
Cho tới giờ mới chỉ tìm thấy một người sống sót, được xác định là thuyền trưởng người Philippines.
Tàu Gaplastok chở 43 thành viên thủy thủ đoàn và gần 6.000 con bò đã bị sóng đánh chìm sau khi phát tín hiệu báo nguy do bão Maysak.
Tại vị trí cách đảo Amami Oshima 185 km về phía tây.
Thuyền trưởng của tàu đã mặc áo phao và nhảy xuống biển sau khi tàu Gulf Livestock phát tín hiệu cấp cứu.
Một trong những động cơ của con tàu này đã bị trục chặt trước khi bị sóng biển lật úp.
Tàu đang trong hải trình từ Napier, New Zealand đến cảng Đường Sơn của Trung Quốc.
Cũng theo thuyền trưởng Philippines, ông không nhìn thấy các thủy thủ khác trong thời gian chờ được cứu hộ.
Trên tàu có 39 người Philippines, 2 người New Zealand và 2 người Australia.
Thưa quý vị và các bạn, báo cáo chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2020 cho biết.
Singapore tiếp tục giữ vững vị trí đứng đầu trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Năm thứ bảy liên tiếp và đồng thời duy trì vị trí thứ 8 toàn cầu.
Báo cáo chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu được thực hiện dựa trên việc khảo sát 131 nền kinh tế trên thế giới.
Và sử dụng 80 chỉ số làm thước đo các hoạt động đổi mới cũng như các kết quả có thể đo lường.
Thụy Sĩ là quốc gia đứng đầu toàn cầu kể từ năm 2011, tiếp tục được xếp vị trí số 1 trong bảng xếp hạng năm nay.
Tiếp theo là Thụy Điển, Mỹ, Hà Lan và Anh.
Quốc gia có thu nhập trung bình duy nhất đứng trong top 30.
Là Trung Quốc với vị trí thứ 14.
Tính trên từng lĩnh vực, Singapore đứng đầu danh sách về chỉ số yếu tố đầu vào đổi mới.
Nhưng chỉ được xếp hạng thứ 15 về yếu tố sản phẩm đầu ra đổi mới.
Việt Nam đứng thứ 42 trong bảng xếp hạng năm 2020, tăng gần 30 bậc kể từ năm 2010.
Theo Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, Indonesia là một trong những nước có tỷ lệ tảo hôn cao nhất trên thế giới.
Chỉ riêng trong 6 tháng đầu năm nay, tại nước này đã có hơn 33.000 vụ tảo hôn.
Trong khi cả năm ngoái thì chỉ có 22.000 vụ.
Năm ngoái, Indonesia đã nâng độ tuổi kết hôn hợp pháp từ 16 lên 19 tuổi ở cả nam và nữ.
Tuy nhiên, chính sách này vẫn chưa kịp giúp nhiều trẻ em gái thoát khỏi cảnh tảo hôn.
Thì đại dịch COVID-19 ập tới.
Những ảnh hưởng tiêu cực từ dịch đối với xã hội như hoạt động sản xuất giảm.
Khiến tỷ lệ thất nghiệp cao, nhiều gia đình không thể xoay sở duy trì cuộc sống.
Nên quyết định cho con gái còn ở độ tuổi vị thành niên đi lấy chồng.
Trước tình trạng này, trong tháng 8 vừa qua, các chuyên gia.
Và nhà kinh tế học đã hối thúc các chính phủ và tổ chức tăng cường giúp đỡ những trẻ em nghèo.
Trong đại dịch mang lại cho các em nhiều cơ hội giáo dục hơn, chống lại nạn tảo hôn.
Các trường đại học ở Vũ Hán, thủ phủ tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Từng vắng lặng trong suốt gần 8 tháng qua do dịch COVID-19 bùng phát.
Giờ đã náo nhiệt trở lại khi các sinh viên từ khắp các tỉnh thành trên cả nước quay trở lại học tập.
Hơn 1 triệu sinh viên tại Vũ Hán đã phải ở nhà học trực tuyến.
Khi toàn bộ các trường học đóng cửa vì dịch bệnh.
Do đó, việc đầu tiên khi nhiều sinh viên quay trở lại trường.
Đó là dọn dẹp phòng tại các ký túc xá sau nhiều tháng vắng bóng.
Trong khi đó, học sinh các cấp học khác cũng đã quay trở lại trường học.
Để bảo đảm an toàn, chính quyền địa phương khuyến cáo các bậc cha mẹ và sinh viên.
Tránh sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Trước khi trở lại trường, toàn bộ sinh viên đều phải xét nghiệm.
Trong khi các sinh viên quốc tế phải cách ly 14 ngày.
Kể từ giữa tháng 5 đến nay, Vũ Hán chưa ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng nào. Thưa quý vị, liên tiếp một tuần nay, số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tại Ấn Độ, quốc gia đông dân thứ hai trên thế giới, đều ở mức gần 80.000 ca, thậm chí ngày 2 tháng 9 ghi nhận hơn 80.000 ca nhiễm mới. Đây là số ca nhiễm mới theo ngày cao nhất trên thế giới mà ngay cả Mỹ, quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất của COVID-19, tại thời điểm dịch bệnh lây lan mạnh nhất cũng chưa từng ghi nhận. Sự chủ quan của người dân cũng như việc đẩy mạnh mở cửa trở lại nền.
Đang khiến cho bài toán ngăn chặn đại dịch của Ấn Độ càng trở nên nan giải hơn.
Ngày 30 tháng 1 năm 2020, Ấn Độ ghi nhận ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Sau 8 tháng, số ca mắc mới COVID-19 tại Ấn Độ tăng với tốc độ chóng mặt.
Và ghi nhận hơn 3,8 triệu ca nhiễm COVID-19.
Thời điểm cuối tháng 7 đầu tháng 8, số ca nhiễm mới mỗi ngày liên tục ở mức khoảng 50.000.
Đến cuối tháng 8 thì lên mức trên 75.000 ca.
Các chuyên gia nhận định việc tăng cường xét nghiệm, mở.
Trở lại nền kinh tế, đồng thời đưa tin về tỷ lệ tử vong thấp.
Và tỷ lệ khỏi bệnh cao đã khiến người dân chủ quan.
Ấn Độ đã đạt được những bước tiến lớn trong việc ngăn chặn dịch bệnh.
Và nếu so sánh toàn cầu thì Ấn Độ có tỷ lệ ca nhiễm và tỷ lệ tử vong thuộc hàng thấp nhất.
Với chỉ 1,8% tử vong và tỷ lệ phục hồi lên đến 76.
Từ đầu tháng 6, Ấn Độ đã buộc phải từng bước mở cửa trở lại nền kinh tế.
Và cho phép nối lại nhiều hoạt động xã hội.
Sau 2 tháng áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc, bất chấp số ca nhiễm mới tăng mạnh.
Tới nay, Ấn Độ đang trong giai đoạn mở cửa thứ ba.
Theo đó, hoạt động di chuyển của người hoặc hàng hóa giữa các bang trên toàn quốc không còn bị hạn chế.
Do tâm lý chủ quan, người dân không tuân theo các khuyến cáo về việc đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn và giãn cách xã hội.
Trong một thời gian dài, Ấn Độ đã phủ nhận tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngay cả khi số ca nhiễm đã lên tới hàng triệu.
Khi dịch bệnh ngày càng diễn biến phức tạp.
Chính phủ Ấn Độ đã công bố các biện pháp nới lỏng giai đoạn 4.
Các hoạt động thể thao, giải trí, tôn giáo, chính trị.
Cùng các hoạt động tụ tập đông người khác sẽ được phép diễn ra với tối đa 100 người.
Tàu điện cũng được mở lại bên cạnh dịch vụ giao thông đường bộ và hàng không.
Đã được hoạt động trở lại trước đó.
Dưới áp lực phục hồi nền kinh tế đang sụp đổ và những người lao động đang tuyệt vọng.
Thủ tướng Narendra Modi đã thay đổi chiến lược và yêu cầu người dân Ấn Độ.
Học cách sống chung với virus và quay trở lại công việc kinh doanh.
Ấn Độ vẫn là một trong những nền kinh tế mở nhất thế giới.
Chúng tôi đang trải thảm đỏ chào đón tất cả các công ty toàn cầu đến.
Và thiết lập sự hiện diện tại Ấn Độ.
Rất ít quốc gia sẽ mang đến những cơ hội mà Ấn Độ đang tạo ra ngày nay.
Chúng tôi đang đưa nền kinh tế trở nên hiệu quả hơn.
Cạnh tranh hơn và thân thiện với đầu tư hơn.
Tuy nhiên, với tốc độ lây lan hiện nay.
Các chuyên gia cho rằng Ấn Độ sẽ sớm vượt qua Brazil.
Về số ca bệnh và có thể vượt Mỹ trong một tương lai không xa.
Trong giai đoạn này, không có cách nào có thể ngăn chặn các ca nhiễm mới tại Ấn Độ.
Do đó, điều quan trọng nhất là kiểm soát tỷ lệ tử vong.
Và tập trung nỗ lực vào việc giảm thiểu tỷ lệ này.
Trong bối cảnh Ấn Độ chưa thể phá vỡ chuỗi lây nhiễm COVID-19.
Cảnh báo của Ngân hàng Thế giới rằng quốc gia Nam Á này.
Có nguy cơ đánh mất những thành tựu trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Với hàng loạt hộ gia đình có khả năng rơi vào cảnh bần cùng.
Do mất thu nhập và việc làm đang dần trở nên hiện hữu.
Theo dữ liệu của Trung tâm Giám sát Kinh tế Ấn Độ.
Đại dịch COVID-19 đã đẩy 4,1 triệu thanh niên Ấn Độ vào tình trạng thất nghiệp.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.